Thiết thực kỷ niệm 87 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam, ngày 3 tháng 2 năm 1930, ngày 3 tháng 2 năm 2017.
Tiếp tục phát huy thành công của các hoạt động tôn vinh và phát triển văn hóa đọc trong thời gian vừa qua.
Sáng nay tại Hà Nội, Sở Thông tin và Truyền thông thành phố Hà Nội đã phối hợp với Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm tổ chức khai mạc Phố Sách Xuân Đinh Dậu năm 2017. Phố sách Xuân Đinh Dậu 2017 gồm 25 gian.
hà nội sở thông tin và truyền thông thành phố hà nội đã phối hợp với ubnd quận hoàn kiếm tổ chức khai mạc phố sách xuân đinh dậu năm hai nghìn mười bảy
Phố sách Xuân Đinh Dậu 2017 còn có gian giới thiệu báo Tết, báo Xuân của các cơ quan báo chí của Hà Nội.
Không gian giới thiệu nghệ thuật thư pháp và tặng chữ thư pháp viết miễn phí cho bạn đọc.
Các quầy sách lưu động và một số khu vực ghế nghỉ đọc sách, cà phê sách dành cho bạn đọc tham gia phố sách xuân.
Ngoài các chương trình giao lưu giới thiệu tác giả tác phẩm của các nhà xuất bản, công ty sách.
Các hoạt động như tô màu sách lịch sử, vẽ tranh dành cho thiếu nhi, các chương trình biểu diễn nghệ thuật truyền thống, thơ xuân cũng sẽ được tổ chức tại không gian phố sách.
Ban tổ chức hy vọng Phố sách Xuân Đinh Dậu 2017 là một hoạt động ý nghĩa và thực sự trở thành điểm hẹn văn hóa của nhân dân thủ đô trong những ngày đầu xuân năm mới.